Trong khuôn khổ chính thức chuyến thăm Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Sung và phu nhân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc đã tới thăm và làm việc tại tỉnh Ninh Bình.
Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình trao đổi với Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc.
Về những thành tiệu nổi bật của tỉnh Ninh Bình, trong đó có mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Ninh Bình Hàn Quốc.
Hiện nay Ninh Bình có 37 dự án đầu tư từ Hàn Quốc với tổng số vốn hơn 300 triệu đô la Mỹ.
Chiếm hơn 46% tổng số vốn FDI đầu tư vào tỉnh.
Trước đó, Ninh Bình đã kết nghĩa với thành phố Asan, Hàn Quốc và thành phố Ninh Bình kết nghĩa với thành phố Chechon, Hàn Quốc.
Do vậy, chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc hy vọng là cầu nối thắt chặt tình hữu nghị giữa Ninh Bình với Hàn Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc chúc mừng Việt Nam và tỉnh Ninh Bình đã khống chế thành công đại dịch COVID-19.
Song song với việc tăng trưởng kinh tế dương.
Hàn Quốc là một trong nhiều nước đi đầu trong sản xuất ô tô và công nghệ điện tử.
Sẽ tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư vào Ninh Bình.